Sau các cuộc đàm phán trong những ngày qua, Nga và Ukraine đã nhất trí thiết lập các hành lang nhân đạo tại khoảng 6 khu vực để sơ tán dân thường.
Theo Phó Thủ tướng Ukraine Irina Vereshchuk, khoảng 150.000 người đã được sơ tán khỏi các khu vực xung đột ở Ukraine đến nơi an toàn thông qua các hành lang nhân đạo này.
Trong khi đó, Ngân hàng Thế giới WB hôm qua đã phê duyệt khoản hỗ trợ bổ sung trị giá 200 triệu đô la.
Một phần trong gói hỗ trợ 3 tỷ đô la Mỹ nhằm tăng cường bảo vệ những người dân Ukraine dễ bị tổn thương.
Trong đó có nhiều người đang phải sơ tán ở Ba Lan và nhiều nơi khác.
Liên Hợp Quốc cùng ngày cũng công bố khoản hỗ trợ khẩn cấp trị giá 40 triệu đô la Mỹ cho các cơ quan của tổ chức này.
Nhằm hỗ trợ người dân Ukraine tiền mặt, lương thực, thuốc men và nơi trú ẩn.
Cũng trong ngày hôm qua, chính phủ Anh ra mắt trang web Nhà cho người Ukraine dành cho những người Anh.
Muốn đăng ký tiếp nhận công dân Ukraine trong thời gian ít nhất là 6 tháng.
Và có thể tài trợ thị thực cho công dân Ukraine kể.
Từ ngày 18 tháng 3.